Thực hiện chương trình đối ngoại của Quốc hội năm 2018, nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Đại Hàn Dân Quốc Moon Hee Sang, sáng nay ngày 4 tháng 12.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam lên đường thăm chính thức Đại Hàn Dân Quốc, Hàn Quốc từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 12 năm 2018.
Tham gia đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam có các ủy viên Trung ương Đảng, ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Nguyễn Văn Giàu.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, trưởng ban công tác đại biểu thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội Trần Văn Túy.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội Lê Thị Nga, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Nghệ An Nguyễn Đắc Vinh.
Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Dương Trần Văn Nam, Bí thư Tỉnh ủy Lạng Sơn Lâm Thị Phương Thanh.
Chuyến thăm chính thức Hàn Quốc của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân có ý nghĩa quan trọng, thể hiện sự coi trọng quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Và mong muốn phát triển mối quan hệ lên tầm cao mới. Cùng với đó là khẳng định sự ủng hộ chính sách hướng Nam mới của Hàn Quốc.
Và triển khai thực hiện thỏa thuận hợp tác đã ký giữa Quốc hội Việt Nam và Quốc hội Hàn Quốc nhằm đưa mối quan hệ giữa hai cơ quan lập pháp phát triển trên cả bình diện song phương và đa phương.